Hiện số nạn nhân tử vong vì mắc viêm đường hô hấp cấp do chủng virus corona gây ra.
Tại thành phố Vũ Hán của Trung Quốc đã lên tới con số 17 người.
Và hiện tại dịch cũng đã được phát hiện tại nhiều quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trước diễn biến nghiêm trọng và khó lường này,
Thủ tướng Chính phủ đã ký ban hành công điện về việc phòng chống dịch bệnh.
Bộ Y tế chỉ đạo tổ chức kiểm soát chặt chẽ hành khách nhập cảnh.
Tại các cửa khẩu đường bộ, đường thủy, đường hàng không.
Nếu phát hiện các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh, tổ chức cách ly, quản lý kịp thời.
Có các phương án đáp ứng hiệu quả phù hợp với tình hình dịch. 2.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Ngoại giao phối hợp chặt chẽ với Bộ Y tế.
Để cung cấp thông tin và khuyến cáo các công dân Việt Nam.
Không nên đến các khu vực đang có dịch khi không cần thiết.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo thực hiện quyết liệt công tác kiểm soát dịch bệnh theo chỉ đạo của Bộ Y tế.
Bảo đảm cung cấp đủ thuốc, phương tiện, vật tư, trang thiết bị.
Kinh phí cho các hoạt động phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.